theo thông tin từ bệnh viện bạch mai vào tối ngày năm tháng năm bệnh viện đã tiếp nhận tám bệnh nhân là họ hàng của gia đình ngộ độc
sau khi ăn tiếc canh dê được chuyển lên từ bệnh viện đa khoa tỉnh thái bình

thịt về Thái Bình. Riêng phần nhân làm tiết canh là tai, gan, cuống họng của lợn đã được luộc chín. Theo thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai, vào tối ngày 5 tháng 5, bệnh viện đã tiếp nhận 8 bệnh nhân là họ hàng của gia đình ngộ độc sau khi ăn tiết canh dê được chuyển lên từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình. Phó sư tiến sĩ Đỗ Duy Cường, Giám đốc Trung tâm Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Bạch Mai cho biết, trung tâm đã tiếp nhận 8 bệnh nhân là họ hàng trong gia đình được chuyển lên từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Cả 8 người đều ăn tiết canh dê tại một bữa cỗ chuẩn bị đám cưới cho người chồng họ.
Cũng theo phó sư tiến sĩ Đỗ Duy Cường, kết quả khẳng định vi sinh vật sẽ có trong 1 hai ngày tới.
Tuy nhiên, nhiều khả năng không phải là do liên cầu khuẩn lợn trong tiết canh.
Anh PVT, 37 tuổi, tại phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình cho biết.
Tại bữa trưa đám cưới vào ngày 1 tháng 5, anh có ăn một bát tiết canh và uống bia cùng với nhiều món ăn khác.
Trong mâm có ba người cùng ăn tiết canh.
Sau đó anh đã về nhà vào ngày 2 tháng 5, anh vẫn đi làm bình thường.
Đến ngày ba tháng năm.
Anh Tê có biểu hiện trướng bụng đi ngoài hai lần nhưng vẫn nghĩ là bình thường.
Tuy nhiên đến chiều ngày 5 tháng 5, sau khi nghe tên ông PTT đã tử vong.
Anh cảm thấy trong người nóng bừng, khó thở, chân tay bùn rùn nên tới bệnh viện đa khoa tỉnh Thái Bình để thăm khám.
Nhưng hôm đó là chủ nhật nên các bác sĩ tư vấn cho về nhà để theo dõi.
Đến đêm ngày 5 tháng 5, anh thấy tình trạng sức khỏe ngày càng tệ hơn.
Nên đã quay lại bệnh viện khám thì được chuyển lên bệnh viện Bạch Mai.
Ông PVQ 53 tuổi, cùng ở phương Hoàng Diệu, quận.
Cho hay, tại bữa cỗ dựng dạp ngày 1 tháng 5, ông chỉ ăn hai tỉa tiết canh dê.
Nhưng đến sáng ngày 2 tháng 5 đã có đi ngoài 4 năm lần, nhưng không nghĩ là do ăn cỗ.
2 ngày sau thì cảm thấy tức ngực, nóng sốt nên đi khám.
Đến tối ngày 5 tháng 5 thì đã được chuyển lên viện. Hiện tại thì sức khỏe của ông đã ổn định.
Cũng nằm điều trị tại trung tâm bệnh nhiệt đới, cũng có hai người con dâu của ông PTT, người đã tử vong.
Theo lời của chị NTM 36 tuổi, trong bữa cỗ hôm đó.
Chị cũng chỉ có ăn hai thìa tiết canh dê. Và chị cũng đã đi khám vì quá lo lắng và mệt mỏi trong người.
Sau 2 ngày điều trị, sức khỏe của 8 bệnh nhân đã ổn định và được ra viện vào chiều ngày bảy tháng 5.
Trước đó, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm Sở Y tế tỉnh Thái Bình.
Đã có báo cáo ban đầu về vụ việc nghi ngộ độc thực phẩm xảy ra tại trên địa bàn phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình.
Bước đầu xác định, trong hai ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 5.
Tại gia đình ông Hát ở tổ 5 phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình có làm hàng.
Mâm cỗ, mời người thân để ăn cưới.
Đến 16 h ngày bốn tháng 5, ông PTT sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phương Hoàng Diệu, xuất hiện triệu chứng sốt nhẹ, ho, khó thở, đau tức hai bên sườn.
Sau đó ông PTT đã phải đến bệnh viện để cấp cứu, nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Đến 20 giờ cùng ngày, ông Tê diễn tiến nặng nên được chuyển lên bệnh viện Bạch Mai để cấp cứu.
Khoảng 4 giờ 8 phút ngày 5 tháng 5, bệnh nhân đã tử vong.
Được chẩn đoán nguyên nhân ban đầu là do nhiễm khuẩn huyết.
Viêm phổi nặng, biến chứng sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng, ngưng tuần hoàn và bệnh gút.
Ông Tê có ăn tiết canh tại bữa cỗ cưới tại gia đình nhà ông Hát.
Từ tối ngày 5 tháng 5 và ngày 6 tháng năm.
Nhiều người dân cũng ăn bữa cỗ có tiết canh dê đã đến khám tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Trong số đó, 8 người khai bản thân có dấu hiệu triệu chứng sốt.
Rối loạn tiêu hóa, đau bụng sau khi ăn tiết canh vào buổi trưa ngày 1 tháng 5.
Mong muốn được lên bệnh viện Bạch Mai để thăm khám và điều trị.
Từ việc một người đàn ông tử vong nghi ngờ có ăn tiết canh dê trong đám cỗ cưới.
Sáng ngày 10 tháng 5, trao đổi với phóng viên.
Một vị đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình cũng cho biết.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Thái Bình về việc điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Trung tâm Y tế tp Thái Bình đã chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Hoàng Diệu.
Công an phường, trạm y tế phường tổ chức đoàn kiểm tra tiến hành điều tra xác minh.
Đến ngày tám tháng 5, sau khi đoàn kiểm tra tiến hành quá trình điều tra.
Trung tâm Y tế tp Thái Bình đã có văn bản số 82 gạch chéo BC gạch ngang TTIT gửi Sở Y tế Thái Bình.
Ủy ban dân tp Thái Bình và các đơn vị có liên quan báo cáo kết quả xác minh vụ việc nói trên.
Báo cáo do ông Đàm Văn Tính, giám đốc Trung tâm Y tế tp Thái Bình ký.
Theo kết quả xác minh, vào ngày 1 ngày 2 tháng năm.
Gia đình ông PVH, trú tại tổ dân phố số 5 phương Hoàng Diệu đã tổ chức đãi cỗ.
nhân dịp gia đình chuẩn bị làm đám cưới cho con gái.
Bữa ăn trưa ngày 1 tháng 5 có khoảng 20 mâm cỗ với 120 người ăn.
Thực đơn bao gồm các món thịt gà rang, tôm kho, canh dưa cà, tiết canh dê.
Dê giết mổ tại Ninh Bình và vận chuyển tiết, thịt về Thái Bình.
Nhân làm tiết canh đó là tai, gan, cuống họng của lợn đã được luộc chín.
Mâm cỗ có một bát tiết canh để người dân tự lấy ăn theo nhu cầu.
Buổi chiều ngày 1 tháng 5 và sáng ngày 2 tháng 5.
Gia đình ông Hát tiếp tục tổ chức đại cỗ.
Thực đơn bao gồm gà luộc, tôm trào, chân giò hầm, dê tái.
Meo xào, mực xào, ba ba nấu chuối, giò bò, xôi ruốc và cơm tám.
Đến 16 h ngày 4 tháng 5, ông PTT sinh năm 1957 là người đã tham gia ăn các bữa cỗ nói trên.
Có triệu chứng sốt nhẹ, ho, khó thở, đau tức hai bên sườn phải.
đã đến khám và nhập bệnh viện đa khoa tỉnh Thái Bình điều trị.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, ông Tê có diễn biến nặng.
Sau đó được chuyển lên điều trị tại bệnh viện Bạch Mai.
Đến khoảng 4 giờ 8 phút ngày năm tháng 5, bệnh nhân đã tử vong.
Bệnh nhân được chẩn đoán ra viện là nhiễm khuẩn huyết.
Viêm phổi nặng, biến chứng sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng, ngưng tuần hoàn ở bệnh gút.
Sau khi sự việc xảy ra, hàng chục người tham gia bữa cỗ đã cùng bảo nhau nhập viện.
Vẫn theo báo cáo của Trung tâm Y tế Thái Bình, khoảng 22 h ngày 5 tháng 5.
Khi biết tin ông PTT tử vong, có một số người tham gia bữa cỗ cùng ông T.
Vào ngày 1 tháng 5 và ngày 2 tháng 5 đã thông tin cho nhau.
Bảo nhau cùng đến khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình để khám và điều trị.
Trong đó 8 người khai triệu chứng rất nặng và được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Chuyển tuyến lên bệnh viện Bạch Mai để khám và điều trị.
Số người ở lại khám và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình là 9 người.
Đoàn kiểm tra xác minh đã tiến hành làm việc với các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Thăm khám, điều trị cho những người bệnh nói trên, đồng thời làm việc với những người khám.
Và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình, Bệnh viện Bạch Mai đã xuất viện về nhà.
Kết quả làm việc cho thấy, tối ngày năm tháng 5, khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Tiếp nhận 8 bệnh nhân. Sáng hôm sau tiếp nhận thêm một bệnh nhân nhập viện.
Với lý do vào ngày 1 tháng 5 có ăn tiết canh dê với bệnh nhân PTT.
Từ khi tiếp nhận 9 bệnh nhân quá trình xét nghiệm khám và điều trị, khoa truyền nhiễm.
Chưa phát hiện dấu hiệu triệu chứng gì liên quan đến bệnh liên cầu khuẩn lợn, ngộ độc thực phẩm.
Sức khỏe của 9 bệnh nhân nói trên hoàn toàn bình thường.
Các bác sĩ cũng đã tiến hành làm xét nghiệm và điều trị kháng sinh dự phòng.
Điều trị triệu chứng cho các bệnh nhân nói trên.
Đến sáng ngày 7 tháng 5, các bệnh nhân đã viết đơn cam kết.
Đề nghị được xuất viện về đi làm vào 10 giờ sáng cùng ngày.
Quá trình làm việc, tất cả các bệnh nhân, cả Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình và Bệnh viện Bạch Mai đều khai.
Do thấy ông PTT đã tử vong vì ngày 1 tháng 5 họ có ăn tiết canh dê của ông T.
Và đã cùng ông Tê ăn hai bữa cỗ ngày hai tháng 5.
Nên họ đã lo sợ ông Tê tử vong do liên cầu khuẩn lợn và đã đi thăm khám.
Đồng thời những người này còn thấy anh NVT và anh PVQ bị nổi ứng mân đỏ khắp người.
Sau này mới biết là do dị ứng ăn sứa và ăn gỏi cá.
Vì vậy đã cùng nhau vào bệnh viện đa khoa tỉnh Thái Bình khai với các bác sĩ.
Chứng như sốt, rối loạn tiêu hóa, đau bụng để được khám và điều trị tại bệnh viện.
Thậm chí tự khai báo thêm triệu chứng để được chuyển tuyến.
Trên thực tế, tất cả sức khỏe của các bệnh nhân trên đều bình thường, không bị ảnh hưởng gì.
Do đều là họ hàng với nhau nên đã gọi điện cho nhau để trao đổi thông tin.
Tất cả bệnh nhân đến khám và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình và Bệnh viện Bạch Mai.
Đã có kết quả xét nghiệm cấy máu là tất cả đều bình thường.